Vaccine này có tên là Vaevria Intramuscular Injection, hay còn có tên gọi khác là COVID-19 Vaccine AstraZeneca Injection, dung dịch tiêm bắp, một lọ chứa 10 liều, mỗi liều 0,5 ml. Tại lễ tiếp nhận, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết rất vui mừng khi.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.